Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương cho biết vừa bắt giữ hai anh em ruột là Trần Tiến Đạt và Trần Đức Thiện cùng trú tại xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước để điều tra về hành vi giết người.
Hai đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu xài nên khoảng 22 h ngày 12 tháng 1 năm 2016, bọn chúng thỏa thuận với anh Vũ Hữu Tuấn, chú quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vào khách sạn Hoa Anh Đào tại phường Lái Thiêu, thị xã Thuận An để quan hệ đồng tính.
Sau đó anh Tuấn sẽ cho Đạt và Thiện tiền. Trong lúc ở khách sạn, hai bên xảy ra mâu thuẫn. Hai đối tượng này đã dùng ghế gỗ đập vào đầu và dùng dao bấm đâm nhiều nhát vào người anh Tuấn, khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó hai đối tượng lục ví anh Tuấn lấy 200.000 đồng.
Rồi bỏ trốn về Bình Phước.
Đêm ngày 13 tháng 1 năm 2016, chủ khách sạn đi kiểm tra phòng thì phát hiện anh Tuấn nằm chết trên sàn nhà.